Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức hội nghị toàn quốc với chủ đề.
Đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Hội nghị có sự tham dự của đại diện ngành lao động 63 tỉnh thành và các trường đào tạo dạy nghề các cấp trong cả nước.
Cùng thảo luận và góp ý cho đề án về giáo dục nghề nghiệp.
Nhiều đại biểu cho rằng hiện nay trường đại học cao đẳng nghề mở ra rất nhiều.
Nhưng chưa phân bổ đều và không có sức hút đối với học viên.
Bên cạnh đó cần phải có quy chế rõ ràng hơn về trách nhiệm từ hiệu quả đào tạo, dạy nghề.
Để xây dựng nâng cao uy tín danh dự của các trường từ chất lượng đào tạo.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, hiện nay các trường đại học ngoài đầu tư vào tài chính.
Và vào các nghiên cứu khoa học thì cũng cần đi theo xu hướng quốc tế hóa.
Giáo dục nghề nghiệp ở cả đại học cao đẳng và trung cấp cần tự chủ và tham gia phối hợp chặt chẽ với các doanh nghiệp.
Đào tạo theo nhu cầu của doanh nghiệp, của xã hội.
Đây chính là một trong những giải pháp quan trọng trong việc đổi mới.
Nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp, đáp ứng yêu cầu phát triển và hội nhập của nước ta.